xin chào và hẹn gặp lại các bạn trong những video tiếp theo

Với các lát phô mai. Trong khi bánh quy giòn có thể chứa nhiều carb, chất béo trong phô mai và chất xơ trong bánh quy giòn có thể ngăn chúng làm tăng lượng đường trong máu của bạn. Việc hấp thụ chất béo từ các sản phẩm từ sữa như phô mai có thể làm chậm quá trình tiêu hóa carb, giảm mức insulin và thúc đẩy việc giải phóng các hormone làm giảm lượng đường.
Trong máu. Hãy chắc chắn rằng.
Bạn chọn bánh quy giòn một cách cẩn thận.
Vì nhiều nhãn hiệu có nhiều bột tinh chế.
Và thêm đường có thể ảnh hưởng tiêu cực.
Đến lượng đường trong máu. Để tránh.
Những thành phần này, hãy luôn chọn những bánh quy.
Giòn được làm từ 100% ngũ cốc nguyên hạt.
Salad cá ngừ được làm.
Bằng cá ngừ với sốt mayonnaise và các.
Thành phần khác, chẳng hạn như cần tây và.
Hành tây, một khẩu phần cá ngừ khoảng 80.
tám mươi bốn gram cung cấp khoảng hai mươi hai gram
Protein và không có carb. Điều này.
Làm cho nó trở thành một lựa chọn món ăn nhẹ.
Tuyệt vời. Ngoài ra, cá ngừ.
Rất giàu axit béo omega 3.
Đã được chứng minh là giúp kiểm soát bệnh đái tháo đường.
Do khả năng giảm viêm và cải thiện.
Kiểm soát lượng đường trong máu. Bạn.
Có thể làm món salad cá ngừ tốt cho sức khỏe.
Và giàu protein hơn bằng cách.
Trộn với phô mai hoặc sữa chua. Thay.
Vì sốt mayonnaise.
Bỏng ngô là một loại thực phẩm ăn vặt.
Làm từ ngũ cốc nguyên hạt, rất phổ biến.
Và tốt cho sức khỏe. Nó được coi là.
Một trong những món ăn nhẹ tốt nhất cho những người.
Mắc bệnh đái tháo đường, một phần vì mật độ calo.
Thấp của nó, một cốc khoảng 8 gam.
Bát răng bơ chỉ chứa khoảng 31 calo.
Ăn nhẹ với thực phẩm ít calo.
Có thể hỗ trợ kiểm soát cân nặng, được biết.
Là có thể thúc đẩy giảm lượng đường trong máu.
Và quản lý tổng thể tốt hơn bệnh đái tháo đường.
Type 2. Ngoài ra, bỏng ngô.
Cung cấp 1 gam chất xơ cho mỗi khẩu phần.
Một cốc. Đây là một đặc tính khác khiến.
Nó trở thành một loại thực phẩm thân thiện với bệnh đái tháo đường.
Vì hầu hết các loại bỏng ngô.
Đóng gói sẵn đều chứa nhiều muối, chất béo.
Chuyển hóa và các thành phần không lành mạnh khác.
Nên tốt nhất là bạn nên tự làm bỏng ngô tại nhà.
Bánh pudding hạt chia.
Được làm bằng cách ngâm hạt chia trong sữa.
Cho đến khi hỗn hợp đạt được độ sệt giống như bánh pudding.
Đây là một món ăn nhẹ lành mạnh.
Cho những người mắc bệnh đái tháo đường.
Vì hạt chia rất giàu chất dinh dưỡng, giúp ổn định.
Lượng đường trong máu, bao gồm protein.
Chất xơ và acid béo omega 3.
Chất xơ trong hạt chia có thể hấp thụ.
Một lượng nước đáng kể, do đó.
Có thể giúp kiểm soát bệnh đái tháo đường.
Bằng cách làm chậm quá trình tiêu hóa và giải phóng đường.
Trong máu. Ngoài ra, ăn hạt chia.
Đã được chứng minh là giúp giảm mức độ.
Chất béo trung tính có thể tốt cho.
Sức khỏe tim mạch. Điều này có lợi.
Vì những người mắc bệnh đái tháo đường có xu hướng.
Có nguy cơ phát triển bệnh tim cao hơn.
Salad đậu đen là một món ăn nhẹ.
Lành mạnh. Để làm món này.
Bạn chỉ cần kết hợp đậu đen đã nấu chín.
Với các loại rau cắt nhỏ, chẳng hạn như.
Hành tây và ớt rồi trộn chúng với nước.
Sốt dầu giấm. Vì đậu đen rất.
Giàu chất xơ và protein nên chúng.
Là một món ăn nhẹ lành mạnh cho những người mắc.
Bệnh đái tháo đường. Ăn nhiều đậu đen.
Có thể ngăn ngừa sự tăng đột biến lượng đường.
Trong máu và giúp giảm mức độ oxalin.
Sau mỗi ăn. Đậu đen cũng đã được.
Chứng minh là có lợi cho sức khỏe tim mạch.
Bằng cách giúp giảm mức cholesterol và.
Huyết áp. Bánh nướng.
Xốp trứng được làm bằng cách trộn trứng với.
Rau và sau đó nướng. Đây là.
Một món ăn nhanh lành mạnh cho những người mắc bệnh.
Đái tháo đường. Những lợi ích chính.
Của thực phẩm thân thiện với bệnh đái tháo đường này.
Là protein từ trứng và chất xơ.
Từ rau. Ăn những thứ này.
có thể giúp giữ lượng đường trong máu của bạn ổn định